Đến thời điểm hiện tại, các sự cố xảy ra trên hai nhánh S1H và S1I của tuyến cáp quang biển quốc tế AAG nối Đông Nam Á với Mỹ đã được khắc phục xong, khôi phục 100% dung lượng Internet Việt Nam đi quốc tế trên tuyến cáp này.
Quá trình khắc phục sự cố trên hai tuyến cáp biển còn lại kết nối châu Á, châu Phi và châu Âu cũng dự kiến sẽ lần lượt được sửa xong vào các ngày 27 tháng 1 và mùng 3 tháng 2 tới.
Trước đó, trong khoảng hơn một tháng cuối năm ngoái, ba tuyến cáp trên cùng gặp sự cố đã gây ảnh hưởng 30% tổng dung lượng đường truyền Internet từ Việt Nam đi quốc tế.